Khi nhìn thấy một số tiền lớn, một nữ giúp việc đã nổi lòng tham và nhanh tay trộm cắp của gia chủ.
Sau đó bỏ trốn. Tuy nhiên ngay sau đó thì đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Vụ việc trên vừa xảy ra trên địa bàn phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng là Nguyễn Thị Hương, sinh năm 1965, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Hương là người giúp việc cho ông Đỗ Văn Vạn trú tại phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa.
Trong lúc vệ sinh phòng ngủ của ông Vạn, Hương đã mở cửa tủ quần áo.
Phát hiện ngăn tủ quần áo trên cùng có một túi ni lông, bên trong có 300 triệu đồng.
Nên đã lấy trộm toàn bộ số tiền rồi thu dọn đồ đạc cá nhân, thuê xe taxi bỏ trốn.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị bắt ngay sau đó và đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.